Tính đến 12 giờ trưa nay ngày 22 tháng 7, Hà Nội ghi nhận thêm 51 trường hợp dương tính với.
SARS-CoV-2, trong số đó một trường hợp được phát hiện qua sàng lọc chủ động ngoài cộng đồng.
Và 19 trường hợp mắc bệnh thứ phát từ các F0 phát hiện qua sàng lọc người ho sốt.
Như vậy, chỉ trong 3 ngày qua, số ca dương tính được phát hiện qua sàng lọc chủ động tại Hà Nội.
Đã lên đến 13 trường hợp và tổng số ca mắc của Hà Nội trong đợt dịch thứ tư là từ ngày 27 tháng 4.
Đến nay đã lên đến 605 ca. Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 với nguy cơ bùng phát.
Ngoài cộng đồng rất cao, tối 21 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ký và ban hành công điện số 16.
Về triển khai các biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch, đồng thời ban hành phương án về triển khai.
Chiến dịch tiêm chủng diện rộng trên địa bàn thủ đô. Theo đó, bắt đầu từ 0 giờ ngày 22 tháng 7.
Người về Hà Nội từ những địa phương đang thực hiện giãn cách phải cách ly tập trung.
Các cơ sở khám chữa bệnh tại Hà Nội xây dựng phương án.
Củng cố, mở rộng khoa hồi sức tích cực để sẵn sàng tiếp nhận điều trị người bệnh nặng.
Chủ động sẵn sàng các phương án về nguồn lực, trang thiết bị, trang bị phòng hộ và công tác kiểm soát.
Lây nhiễm để mở rộng khả năng thu dung người bệnh, kịp thời ứng phó khi dịch bệnh lan rộng và bùng phát.
Đặc biệt là chuẩn bị phương án đáp ứng cách ly cho 30.000 và 50.000 người.
Ưu tiên tổ chức tại các khu vực ngoại thành. Về công tác tiêm chủng, Hà Nội sẽ triển khai.
Tiêm vaccine đồng loạt trên toàn thành phố khi được phân bổ đủ số lượng.
Kế hoạch cũng đề cập đến nguyên tắc tiêm mũi 1 bằng loại vaccine nào thì tiêm trả mũi 2 bằng loại vaccine đó.
Với người được tiêm mũi 1 bằng vaccine của AstraZeneca.
Có thể tiêm mũi 2 bằng vaccine của Pfizer khoảng cách từ 8 cho đến 12 tuần sau tiêm mũi 1.